Hiện đại, bắt kịp với sự phát triển trên thế giới. Trong thời kỳ hội nhập sâu và rộng như hiện nay, chính những người công nhân làm chủ máy móc, kỹ thuật, công nghệ hiện đại như những người công nhân cơ khí này.
Là một trong những yếu tố quan trọng giúp thúc đẩy ngành cơ khí nước ta hội nhập sâu hơn, rộng hơn.
Đằng sau những thành công trong công việc của những người công nhân cơ khí của công ty.
Có sự động viên không nhỏ từ phía công đoàn.
Đặc thù công việc nặng nhọc, nhiều căng thẳng nên công đoàn rất hiểu tâm tư của người công nhân.
Sau giờ tan ca, họ cũng cần được tham gia những hoạt động sinh hoạt.
Tập thể để xua tan mệt mỏi, để lao động sản xuất hôm sau hăng say hơn. Về vật chất và tinh thần của người làm việc ở đây thì tôi thấy không phải riêng.
Tôi mà cũng là mọi người thì ai đã đến công ty rồi thì mình cũng muốn gắn bó cho công ty lâu dài và còn tiền lương thì cũng ổn định, cũng đời sống thì cũng được. Theo tôi cái chế độ đãi ngộ của công ty thì cũng là rất là tốt. Thì như công ty đã cũng có nhiều cái chương trình, nhiều chính sách cho anh em đã gắn bó lâu năm với công ty.
Như công ty cũng đã tổ chức nhiều, đã thực hiện nhiều cái chương trình như là nhà ở nội trú cho người lao động ở trong công ty này.
Để người ta có điều kiện và người ta có thể yên tâm để làm việc ở đây hơn.
Thì chúng tôi luôn sát sao với người lao động, từ đó để nắm bắt được cái tâm tư nguyện vọng của người lao động.
Qua đó là có những cái đề xuất.
Xây dựng những chương trình phối hợp với lại người sử dụng lao động.
Có những chế độ chính sách giúp cho người lao động yên tâm làm việc.
Ví dụ như là chương trình xe về Tết cho cán bộ công nhân viên.
Rồi hỗ trợ cán bộ công nhân viên có hoàn cảnh khó khăn, kêu gọi ủng hộ giúp đỡ.
Rồi về nhà ở, rồi về các cái chế độ như là ốm đau, thai sản, hiếu hỉ, công đoàn luôn sát sao.
Và từ đó là người lao động họ cảm thấy.
Quan tâm, tin tưởng, họ gắn bó với công ty rất là lâu dài.
Bên cạnh việc chăm lo đến đời sống tinh thần của người công nhân.
Công đoàn công ty luôn bảo đảm thực hiện đầy đủ mọi chế độ cho họ.
Từ an toàn lao động đến bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, mở lớp đào tạo để nâng cao tay nghề cho công nhân.
Công ty cũng đã, như tôi đã nói là đã đưa ra những lớp đào tạo từ cán bộ cấp cao.
Cho đến những cán bộ.
Công nhân viên, các anh em công nhân có những cái tay nghề để đáp ứng được những điều đó.
Về phía công ty thì cũng đã đưa các thầy giáo ở các trường.
Như từ các trường đào tạo về đại học, rồi đào tạo về quản lý nhân lực.
Rồi đào tạo về chuyên môn.
Về trực tiếp công ty để giảng dạy.
Những người công nhân cơ khí thế hệ mới mang trong mình hơi thở của thời đại mới.
Những người tiên phong trong ứng dụng kỹ thuật, công nghệ mới vào sản xuất.
Chính là hình ảnh đại diện cho một thế hệ công nhân hiện đại, năng động trong thời kỳ hội nhập của đất nước.